Bộ Công Thương vừa có thông tin chính thức về việc trình Thủ tướng Chính phủ đề xuất giảm giá điện và giảm tiền điện từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2000.
Về việc giảm giá điện, điện dùng cho sản xuất và kinh doanh sẽ được giảm giá ở tất cả những khung giờ sử dụng với mức giảm 10%.
Khách hàng sử dụng điện sinh hoạt giảm 10% so với đơn giá đối với các bậc thang giá điện sinh hoạt từ bậc 1 đến bậc 4 dưới 300 kWh một tháng.
Khách hàng là các cơ sở lưu trú du lịch được điều chỉnh giá điện giảm xuống bằng mức giá điện áp dụng cho các hộ sản xuất.
Về việc giảm tiền điện, đáng chú ý sẽ giảm 100% tiền điện cho các cơ sở cách ly, khám chữa tập trung bệnh nhân nghi nhiễm và đã nhiễm COVID-19.
Ước tính tổng số tiền điện hỗ trợ giảm cho các khách hàng sử dụng điện là gần 11 tỷ đồng.